Để sẵn sàng ứng phó với các sự cố có thể xảy ra cũng như bảo đảm an toàn cho hệ thống lưới điện, Công ty Điện lực Lai Châu đã và đang triển khai nhiều biện pháp nhằm giảm thiểu thiệt hại do thiên tai gây ra, đảm bảo nguồn cung cấp nguồn điện, phục vụ nhu cầu của nhân dân và phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Công ty Điện lực Lai Châu đã sẵn sàng cho công tác phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn nhằm đảm bảo vận hành lưới điện truyền tải an toàn, liên tục, đảm bảo an toàn tài sản nhà nước, an toàn tính mạng, sức khỏe cán bộ công nhân viên, đơn vị và cộng đồng.